Tác hại và hậu quả của ma túy thì đã rõ, nhưng không phải ai cũng đủ nhận thức để tránh xa cái chết trắng, đặc biệt là giới trẻ.
Khi đã chót sa chân vào con đường nghiện ngập thì phó mặc cuộc đời, bất chấp tất cả để có tiền sử dụng ma túy.
Và hậu quả là trộm cắp tài sản, là cướp, cướp giật và kể cả giết người.
Khi nghiện thì người ta bằng mọi cách người ta kiếm ra tiền để mục đích là để kiếm tiền để tìm chất ma túy để sử dụng. Và như vậy khi mà cơn nghiện đã lên thì nó sẽ gây ra ảo giác.
Làm cho người ta là mất đi cái tính mà kiềm chế của bản thân, sẽ dẫn đến là tính hung hăng.
Như tôi nói là hung hăng, đua xe, lạng lách đánh võng hoặc là gây ra những cái vụ án rất đau lòng như vừa qua báo chí đã đưa tin.
Tội phạm ma túy hiện nay thường xuyên đan xen với tội phạm hình sự.
Vì vậy đòi hỏi bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng công an thì rất cần sự chung tay giúp sức của cả cộng đồng.
Trong đó có vai trò của gia đình, nhà trường và các tổ chức xã hội.
Trong công tác quản lý, giáo dục con em mình, hiểu rõ tác hại do ma túy gây ra.